Tại khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp cùng với Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ khai mạc Ngày hội công nhân phiên chợ nghĩa tình năm 2000.
Chương trình này nhằm tôn vinh người lao động, tạo điều kiện để người lao động có dịp gặp gỡ, giao lưu, học hỏi, tìm kiếm cơ hội việc làm mới, vui chơi giải trí và mua sắm hàng Tết Canh Tý.
Thông qua chương trình, tổ chức công đoàn đã đồng hành, hỗ trợ các doanh nghiệp trong việc giới thiệu sản phẩm, quảng bá thương hiệu và tạo sự gắn kết giữa lãnh đạo doanh nghiệp và người lao động.
Tại phiên chợ đã có 60 doanh nghiệp tham gia, tổ chức 63 gian hàng, bao gồm hàng gia dụng, điện tử, may mặc, thực phẩm, hóa mỹ phẩm và các mặt hàng nông sản đặc sản của các địa phương được bán với giá rẻ cho công nhân.
Cũng nhân dịp này, từ chương trình Phúc lợi ích đoàn viên, Liên đoàn Lao động thành phố đã trao tặng hơn 200 suất quà cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn, trong đó gồm 1 triệu đồng tiền mặt và hàng hóa trị giá khoảng 300.000 đồng.